Hàng loạt các đại án kinh tế tham nhũng được phát hiện, đấu tranh, điều tra, truy tố và đưa ra xét xử hàng loạt cán bộ chủ chốt, nguyên là lãnh đạo cấp cao vì vi phạm bị xử lý hình sự với những bản án nghiêm khắc.
Kết quả ấy là minh chứng cho sự trưởng thành, nỗ lực, bản lĩnh của lực lượng công an nói chung và lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng, kinh tế buôn lậu nói riêng.
Xứng đáng là lực lượng vũ trang tin cậy, là lá chắn bảo vệ chế độ, bảo vệ Đảng, nhà nước và nhân dân.
Thông đồng móc nối.
Bỏ qua quy định về thẩm định giá đấu thầu.
Lập khống hợp đồng hồ sơ vay vốn.
Nâng khống giá trị tài sản đảm bảo.
Nâng khống vốn điều lệ.
Phát hành trái phiếu trái quy định.
Lập nhiều tài khoản ngân hàng để đưa, nhận hối lộ.
Đó là những thủ đoạn tinh vi của tội phạm kinh tế tham nhũng.
Chỉ trong 10 năm, hàng chục đại án tham nhũng trong nhiều cấp, nhiều ngành, nhiều lĩnh vực bị phanh phui, điều tra, xử lý kiên quyết.
Nếu như những năm trước, thiệt hại có thể lên đến hàng trăm tỷ đồng.
Thì những vụ án gần đây, con số thiệt hại đã lên đến hàng nghìn tỷ đồng.
Điều đó cho thấy tội phạm trong lĩnh vực kinh tế tham nhũng đang có diễn biến phức tạp.
Hậu quả thiệt hại ngày càng nghiêm trọng hơn.
Nổi cộm là tội phạm vi phạm pháp luật trên các lĩnh vực như tài chính, ngân hàng, thuế, hải quan, đầu tư, xây dựng, công thương, y tế.
Giáo dục, quản lý và sử dụng đất đai.
Chỉ trong 10 năm trở lại đây, hàng trăm nghìn vụ án đã được xác lập.
Trong đó có hơn 16 vụ án, 26.800 bị can về các tội phạm vi phạm trật tự quản lý kinh tế.
Hơn 2.600 vụ án và 5.800 bị can vì các tội phạm tham nhũng, lợi dụng chức vụ quyền hạn.
Đối với lĩnh vực chứng khoán trái phiếu doanh nghiệp thì các đối tượng lợi dụng tạo dựng hoặc công bố thông tin sai lệch.
Làm giả tài liệu trong hồ sơ chào bán, niêm yết trên thị trường chứng khoán, nâng khống giá trị tài sản doanh nghiệp.
Lôi kéo nhà đầu tư thực hiện hành vi giao dịch tạo cái bong bóng giả trong chứng khoán.
Trong hoạt động đầu tư ngân hàng thì nổi lên là hành vi cấu kết giữa doanh nghiệp với cán bộ ngân hàng.
Làm giả hồ sơ, lập khống chứng từ, phương án kinh doanh để vay vốn, sử dụng pháp nhân.
Làm trung gian luân chuyển dòng tiền lòng vòng nhiều lần giữa các cái công ty trong nhóm để đảo nợ liên tục các cái khoản vay đã đến hạn. Còn.
Trong lĩnh vực đất đai thì nổi lên là các hành vi cấu kết, thực hiện định giá đất sai quy định.
Thấp hơn nhiều lần giá thị trường để cổ phần hóa doanh nghiệp nhà nước.
Chuyển đổi mục đích sử dụng đất không đúng quy định, thu hồi đất đền bù hỗ trợ giá.
Giải phóng mặt bằng cũng không đúng quy định, không đúng đối tượng.
Tính đến thời điểm hiện tại, Việt Á là một trong những vụ án.
Tham nhũng tiêu cực quy mô lớn chưa từng có, bởi nó đã cuốn theo hàng trăm quan chức.
Cán bộ đảng viên từ trung ương đến địa phương, đến các bộ ngành.
Và đặc biệt có cả ủy viên Trung ương, bộ trưởng, bí thư tỉnh ủy.
Xuất phát từ đề tài khoa học của Học viện Quân y về kit xét nghiệm COVID-19.
Cho đến các quy trình cấp phép đấu thầu đưa vào sử dụng.
Chỉ vì lòng tham, vì lợi ích nhóm, vì hoa hồng, quả biếu mà hàng loạt những quy.
Của pháp luật đã bị cho qua.
Dành riêng 70% thị phần phục vụ xét nghiệm trên cả nước cho công ty Việt Á cung cấp.
Thời điểm chuyên án được xác lập cũng là thời điểm dịch bệnh covid mười chín.
đang diễn biến hết sức phức tạp trên địa bàn cả nước.
Các địa phương siết chặt việc đi lại. Còn kit xét nghiệm hay các loại hóa chất.
Công thức pha chế đều được các đối tượng mã hóa.
Nên việc phân tích cũng không hề đơn giản.
Tuy nhiên, với yêu cầu nhiệm vụ mà ban chuyên án đặt ra.
Từng trinh sát đã không ngại gian khổ, khắc phục khó khăn.
Tự học hỏi, tìm tòi, nghiên cứu tài liệu, phương thức hoạt động để giải mã các thông tin.
Dữ liệu, làm căn cứ tài liệu phục vụ công tác đấu tranh.
Từng góc tối liên quan đến Việt Á đều bị cơ quan công an bóc gỡ.
Thu hồi hàng nghìn tỷ đồng thất thoát cho nhà nước, trả lại công bằng, trả lại niềm tin cho nhân dân.

tuy nhiên với yêu cầu nhiệm vụ mà ban chuyên án đặt ra